Trước những thách thức đặt ra trong công tác ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19 cho đến hiện tại.
Việc các cấp chính quyền áp dụng việc hạn chế người tập trung với số lượng lớn ở nơi công cộng.
Nhằm giảm nguy cơ lây nhiễm chéo đã cho thấy là cần thiết.
Từ thời điểm Thủ tướng Chính phủ yêu cầu đóng cửa các dịch vụ không cần thiết như vũ trường.
Rạp chiếu phim, nhà hàng ăn uống hay các điểm vui chơi giải trí thì tại các điểm công cộng trước đây.
Vẫn được nhiều người lui tới, nay con số này đã giảm đi rất nhiều.
Việc thực hiện hạn chế tập trung đông người nơi công cộng nhằm giảm tối đa nguy cơ lây nhiễm chéo đã và đang được người dân ủng hộ.

có ý thức với bản thân mình và có ý thức với tất cả mọi người
Việc này thì chắc chắn là sẽ vỡ trận. Chính sách đấy là hoàn toàn đúng và tôi nghĩ rằng là mọi người đều nên tự giác, có ý thức với bản thân mình và có ý thức với tất cả mọi người. Vì tôi nghĩ là khi mình tự bảo vệ mình có nghĩa là mình tự bảo vệ tất cả các cộng đồng mọi người xung quanh mình.
Trước đó, phát biểu tại cuộc họp thường trực chính phủ về phòng chống dịch bệnh COVID-19. Đeo khẩu trang khi ra ngoài, vào nơi công cộng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nêu rõ cả hệ thống chính trị, chính quyền các cấp cần tăng tốc.
Triển khai quyết liệt các biện pháp phòng dịch.
Theo khuyến cáo của các cơ quan chức năng trong thời điểm này.
Người dân nên hạn chế hết mức việc di chuyển, chỉ trừ việc đi mua lương thực hoặc thuốc men.
Trong trường hợp cần thiết thì nên thực hiện nghiêm túc khuyến nghị về việc hạn chế tập trung theo nhóm.
Giữ khoảng cách khi giao tiếp và nghiêm túc đeo khẩu trang.